Tại cảng cá Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ cháy lớn khiến cho ba tàu cá của ngư dân bị thiêu rụi.
Vụ cháy này đã gây thiệt hại nặng nề cho ngư dân tại đây.
Vào thời điểm trên, người dân cảng Sa Huỳnh phát hiện chiếc tàu cá mang số hiệu.
QN 44310 TS của gia đình ông Bạch Tiến Lực ở xã Phổ Thạnh đang bốc cháy.
Do có nhiều tàu đang neo đậu bên cạnh nên đám cháy nhanh chóng bùng phát và lây lan sang các tàu ở lân cận.
Trong đó có hai tàu bị cháy lây lan nhiều nhất là tàu QN 44353 TS của ông Phạm Quang Vinh.
Và tàu BD 91440 TS của ngư dân Nguyễn Văn Sơn ở Bình Định.
Hai xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp cùng bộ đội biên phòng tỉnh và các lực lượng chức năng nhanh chóng di chuyển số tàu cá bên cạnh.
Khống chế đám cháy không cho cháy lan.
Sau khoảng gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy đã hoàn toàn bị dập tắt.
Tuy không có thiệt hại về người nhưng về tài sản là khá lớn.
Tàu cá của gia đình ông Bạch Tiến Lực bị đám cháy thiêu dụi toàn bộ cabin và nhiều bộ phận khác.
Hai tàu cá bị cháy lan cũng bị cháy và hư hại nặng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các lực lượng điều tra làm rõ.